Tại thủ đô Phnom Penh, Quân đội Hoàng gia Campuchia cùng với cơ quan tùy viên quốc phòng Việt Nam.
Đã khánh thành tòa nhà Bộ Tư lệnh Lục quân Campuchia, được xây dựng bằng kinh phí viện trợ của Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Công trình được khánh thành vào dịp Bộ Tư lệnh Lục quân Campuchia kỷ niệm 19 năm ngày thành lập.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Đại tướng Mia Sofia đánh giá cao ý nghĩa của công trình này.
Cùng nhiều công trình khác do Bộ Quốc phòng Việt Nam viện trợ.
Nhân dịp này, Đại tướng Mia Sophia đã nhắc lại công lao to lớn của quân tình nguyện Việt Nam.
Trong việc giúp nhân dân Campuchia đánh đổ chế độ diệt chủng Pol Pot, ngăn chặn sự quay trở lại của chế độ bạo tàn này.
Góp phần giúp đất nước Chùa Tháp hồi sinh và phát triển như ngày nay.
Đại tướng Meas Sophea khẳng định nhân dân và quân đội Hoàng gia Campuchia luôn coi trọng mối quan hệ láng giềng hữu nghị truyền thống lâu đời.
Gắn bó tốt đẹp với quân đội và nhân dân Việt Nam.
Đồng thời sẽ làm hết sức mình để giữ gìn, vun đắp, phát triển mối quan hệ tốt đẹp này.